Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra giữa xe khách và xe tải.
Trên quốc lộ 24 đoạn qua xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum vào ngày 13 tháng 4.
Khiến một người tử vong và 23 người khác bị thương.
Tỉnh Con Tum cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung điều trị, hỗ trợ, thăm hỏi các nạn nhân.
Tỉnh Kon Tum đã hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nói trên 2 triệu đồng.
Và gia đình người tử vong 5 triệu đồng.
Tỉnh cũng đề nghị đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Kon Tum tập trung nhân lực.
Trang thiết bị y tế, khám và điều trị cho những nạn nhân bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số 24 nạn nhân của vụ việc, nhiều người bị thương nặng như tổn thương sọ não.
Gãy lún đốt sống, tràn khí màng phổi.
Được biết, toàn bộ số nạn nhân trong vụ tai nạn xe khách này đều đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường lên thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Khi đến địa điểm trên thì gặp tai nạn.